Sáng ngày 15 tháng 10, Liên đoàn bóng đá Đông Nam Á và nước chủ nhà kỳ SEA Games lần thứ 30 Philippines.
Chính thức tổ chức lễ bốc thăm môn bóng đá sau lần trì hoãn từ ngày 3 tháng 10.
Không nằm ngoài dự đoán, bóng đá Việt Nam tiếp tục đụng độ Thái Lan ở sân chơi SEA Games 30 tới đây.
Khi cả U22 Việt Nam lẫn tuyển nữ Việt Nam đều so kè với các đội bóng xứ Chùa Vàng.
Cụ thể, đội tuyển U22 Việt Nam nằm ở bảng B cùng với các đội tuyển Thái Lan, Indonesia, Lào.
Singapore và Brunei. Trong khi ở bảng A gồm Philippines, Malaysia, Myanmar, Campuchia và Đông Timor.
Môn bóng đá nam SEA Games 30 có 11 đội tranh tài, chia thành hai bảng, khởi tranh từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12.
Các bảng đấu diễn ra theo thể thức vòng tròn một lượt, tính điểm, chọn ra hai đội nhất và nhì giành quyền vào bán kết.
Đối với bóng đá nữ tại SEA Games 30, tuyển nữ Việt Nam cũng ở bảng B với Thái Lan và Indonesia.
Bảng A còn lại có Philippines, Malaysia.
Và Myanmar.